Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, ngài Bounnpong Bouttanavong.
Phó Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào cùng đoàn đại biểu đã có buổi hội kiến.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Ngày càng gắn bó chặt chẽ và ủng hộ sự phát triển hợp tác tốt đẹp này của hai cơ quan.
Đề nghị Quốc hội hai nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ, giám sát và tạo thuận lợi cho việc.
Triển khai hiệu quả các thỏa thuận cấp cao, hoàn thành dự án xây dựng nhà quốc hội mới của Lào.
Đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng theo đúng tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Buôn Bon Bút Tân A Vong cho biết, Quốc hội hai bên đang triển khai.
Tích cực và hiệu quả các nội dung hợp tác do Chủ tịch Quốc hội hai nước đã ký kết vào tháng 3 năm 2017.
Lào sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam khi Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN.
Chủ tịch Hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các nước Đông Nam Á IPA vào năm 2020.
Cũng như Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 vì lợi ích của hai nước và các nước thành viên.